Thông tin từ Bộ Ngoại giao cho biết, thực hiện chủ trương của chính phủ về việc tổ chức các chuyến bay đưa người Việt và thành viên gia đình về nước trong bối cảnh chiến sự tại Ukraine.
Bộ Ngoại giao phối hợp với các cơ quan chức năng dự kiến tổ chức hai chuyến bay sơ tán công dân.
Cụ thể, ngày 7 tháng 3, chuyến bay số hiệu VN88 của hãng hàng không quốc gia Việt Nam Vietnam Airlines dự kiến chở 283 công dân khởi hành từ Bucharest, Rumani, hạ cánh tại sân bay Nội Bài vào trưa ngày 8 tháng 3.
Ngày 9 tháng 3, chuyến bay số hiệu QH9066 của Bamboo Airways dự kiến chở 270 công dân khởi hành từ Warsaw, Ba Lan, hạ cánh tại sân bay Nội Bài vào sáng ngày 10 tháng 3.
Chính phủ đã cho phép người về nước trên các chuyến bay này được xét nghiệm sau khi hạ cánh tại Việt Nam.
Thay vì xét nghiệm COVID-19 PCR trước khi lên máy bay, thực hiện các biện pháp y tế sau khi nhập cảnh theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Theo thông tin từ các cơ quan đại diện thì tính đến thời điểm này, hơn 2.000 người Việt đã được sơ tán khỏi vùng chiến sự ở Ukraine và được bố trí sang các nước lân cận.
Trong đó hơn 1.000 người đã tới Ba Lan, 370 người đã tới Rumani, 200 người đang được đưa từ Moldova sang Rumani.
đại sứ quán hungary đã đón khoảng một trăm chín mươi người và khoảng bốn mươi người đã tới sardinia

Tin an ninh trật tự, gần 2 kg ma túy tổng hợp vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Tây Ninh phát hiện bắt giữ.
Bắt giữ cùng với đối tượng Trần Văn Đời, 30 tuổi, trú tại xã Phước Bình, thị xã Trảng Bàng.
Trước đó tại khu vực đường quốc lộ 22 thuộc khu phố Hòa Hưng, phường An Hòa, thị xã Trảng Bàng, lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tang đối tượng Trần Văn Đời đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm gần 2 kg ma túy tổng hợp, một xe ô tô.
Bước đầu Đời khai nhận vận chuyển số ma túy trên từ Campuchia về tỉnh Bình Dương, giao lại cho người khác để hưởng số tiền công là 5 triệu đồng.
Vào khoảng 21 giờ tối qua, tại km số 199 700 quốc lộ 2 thuộc địa bàn tỉnh Tuyên Quang xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe ô tô đầu kéo.
Va chạm với xe khách dường nằm khiến một người tử vong và 6 người khác bị thương.
Xe ô tô đầu kéo biển số 8.

2029 kéo theo sơ mi rơ móc do tài xế Hồ Xuân Chiến sinh năm 1987.
trú tại tỉnh Vĩnh Phúc điều khiển theo hướng Tuyên Quang đi Hà Giang.
Va chạm với xe khách dường nằm biển số 34B 02896 do tài xế Nguyễn Ngọc Trường sinh năm 1986, trú tại tỉnh Hải Dương điều khiển.
Hậu quả hai phương tiện bị hư hỏng nặng, 6 hành khách bị thương, lái xe khách sau đó đã tử vong tại bệnh viện.
Theo một số nhân chứng tại hiện trường thì thời điểm xảy ra vụ tai nạn, trời đang có mưa nhỏ, mặt đường trơn trượt.
Lái xe đầu kéo di chuyển với tốc độ khá nhanh và đã điều khiển xe lấn sang làn đường của xe khách.
Vụ tai nạn cũng khiến cho giao thông trên quốc lộ 2 ùn tắc kéo dài theo cả hai hướng trong hơn 2 tiếng đồng hồ.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phải có mặt tại hiện trường để phân luồng giao thông.
Thưa quý vị, sau vụ tai nạn giao thông đường thủy nội địa gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào ngày 26 tháng 2.
Tại vùng biển Cửa Đại, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam, thành phố Đà Nẵng đã yêu cầu các ngành địa phương khẩn trương rà soát.
Kiểm tra, thống kê, đánh giá thực trạng tất cả hoạt động vận tải hành khách liên quan đến phương tiện thủy nội địa, không để xảy ra tai nạn đáng tiếc.
Sông Cu Đê, thành phố Đà Nẵng được đánh giá rất có tiềm năng phát triển du lịch đường thủy nội địa nhờ lợi thế có cảnh quan thiên nhiên tươi đẹp, trù phú.
Thời gian gần đây, hoạt động vận tải khách du lịch ngắm vẻ đẹp hoang sơ của thiên nhiên trên tuyến sông Cu Đê lên phía thượng nguồn đang phát triển.
Vì vậy, nhiều tàu thuyền phục vụ khách du lịch đã bắt đầu đi vào hoạt động.
Chức trách nhiệm vụ của bộ đội biên phòng là quản lý các phương tiện ở trên sông.
Nên chúng tôi thường xuyên cập nhật và thống kê toàn bộ phương tiện mới cũng như là phương tiện cũ để mà tuyên truyền bà con về các cái an toàn giao thông đường thủy.
Để đảm bảo an toàn giao thông trên toàn tuyến thủy nội địa, đội cảnh sát giao thông công an quận Liên Chiểu tập trung kiểm tra ngay tại đầu bến.
Không để mở các bến tự phát gây phức tạp về hoạt động vận tải hành khách, kiên quyết đình chỉ hoạt động và không cho xuất bến đối với các phương tiện không đảm bảo điều kiện an toàn.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm hành vi vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông đường thủy.
Tổ chức tuyên truyền cho bà con nhân dân trên tuyến sông Cô Đê.
Thứ nhất là trang bị áo phao cho trên ghe đủ số người được phép chuyên chở. Cái thứ hai là ra quân tuyên truyền cho bà con là những cái cớ trên các luồng sông thì tuyên truyền cho bà con để tháo gỡ không làm ảnh hưởng tới cái luồng của tàu thuyền ghe chạy để đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến sông, tuyến giao thông đường thủy trên sông Cô Đê.
Hiện Ban An toàn giao thông thành phố Đà Nẵng đang tổ chức.
Giả soát, kiểm tra điều kiện an toàn của phương tiện, trang thiết bị trên tàu, đảm bảo duy trì trạng thái an toàn kỹ thuật.
Đồng thời yêu cầu đồn biên phòng Sơn Trà tăng cường công tác kiểm tra khu vực bán đảo Sơn Trà, kiên quyết xử lý các tàu chở người hoạt động trái phép.
Một nhóm thanh thiếu niên tụ tập đêm khuya chạy xe tốc độ cao, lạng lách nẹt bô gây mất trật tự công cộng trên quốc lộ 22B.
Vừa bị lực lượng cảnh sát giao thông và cảnh sát cơ động công an tỉnh Tây Ninh vây bắt.
Ngay khi thấy lực lượng công an, nhiều thanh thiếu niên nhanh chóng bỏ chạy.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã bố trí các điểm khống chế bắt giữ 43 đối tượng có tuổi đời từ 14 đến 23.
Trú tại các huyện Dương Minh Châu, Châu Thành, Gò Dầu và thị xã Trảng Bàng của tỉnh Tây Ninh và huyện Đức Huệ của tỉnh Long An.
Cùng 46 xe mô tô các loại.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã lập biên bản 43 trường hợp vi phạm, tạm giữ 46 phương tiện, phân loại và xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn tại tỉnh Đồng Nai, một nhóm thanh thiếu niên mang theo nhiều hung khí có biểu hiện nghi vấn vừa bị công an xã Phước Thiền, huyện Nhân Trạch tạm giữ.
Theo đó, lực lượng chức năng phát hiện một nhóm thanh niên 22 đối tượng gồm 21 nam và một nữ mang theo nhiều vũ khí thô sơ tự chế gồm một kiếm nhật, hai cây đao và 8 mã tấu tự chế.
Các đối tượng khai nhận mang số vũ khí tự chế trên đến đoạn đường Tôn Đức Thắng 25B ở ấp Xóm Gốc, xã Long An, huyện Long Thành.
Đánh nhau. Sau khi đánh nhau xong, các đối tượng tập trung về quán để ăn nhậu.
Bất chấp pháp luật, tìm mọi cách để giải quyết mâu thuẫn trong các mối quan hệ xã hội.
Thời gian qua, tình trạng tội phạm cố ý gây thương tích trên địa bàn huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang ngày càng liều lĩnh manh động, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Phản ánh của phóng viên INTV.
Trong lúc nhậu, nhớ lại chuyện bị Nguyễn Hồng Tuấn đăng bài chửi mình trên mạng xã hội.
phan hoàng linh sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Chú huyện Châu Thành, tỉnh An Giang đã hẹn gặp Tuấn đến ấp Trung Phú 3, xã Vĩnh Phú, huyện Thoại Sơn nói chuyện, rồi dẫn đến xô xát khiến cả hai trọng thương.
Hỏi ủa là tao với mày có cái vấn đề gì sao anh em gặp nhau không nói chuyện với nhau mà lại đăng lên chửi tao như vậy.
Rồi Tuấn mới nói là gì nhắn tin với vợ nó gì 5-6 năm trước, rồi em nghe cái câu đó thì em cảm thấy là Tuấn nó sỉ nhục em.
Rồi buông ra thì Tuấn ve về sau rút cây kéo trong túi quần Tuấn thủ sẵn á, ra đâm em.
Là em mới lại em đâm vô bắp tay Tuấn.
Hay ba bốn cái gì đó.
Một vụ án khác trên địa bàn thị trấn Phú Hòa, huyện Thoại Sơn.
Chỉ vì lời qua tiếng lại trong lúc điều khiển xe máy khi đã có hơi men, hai nhóm thanh niên đã xảy ra một vụ hỗn chiến bằng hung khí gây náo loạn khu phố.
Hậu quả, một thanh niên bị chém đứt lìa bàn tay phải với tỷ lệ thương tật 49.
Những đối tượng này thường bỏ học.
Gia đình là buông thả, có những trường hợp là cha mẹ mất sớm thì tụ tập với những thành phần xấu.
Đặc biệt có những vụ là mâu thuẫn.
Trong quan hệ yêu đương trai gái, mâu thuẫn từ trước đó khoảng 5 năm, 10 năm.
Nhưng mà sau khi sử dụng chất kích thích như là rượu, bia thì đối tượng là nhớ lại và tìm để mà đánh nhau.
Chúng tôi sẽ kết hợp với cái chính quyền địa phương từ ấp tới xã làm sao giải quyết cho nó dứt điểm, không để dây dưa.
Rồi từ đó để ảnh hưởng đến cái sự mâu thuẫn với nhau.
Kết hợp với nhà trường, người giáo dục các em mình.
Làm sao đừng có để cho những kẻ mà.
Xấu, dụ dỗ, lôi kéo, sử dụng rượu bia.
Ảnh hưởng đến cái vụ cố ý gây thương tích.
Phối hợp với cái viện sát tòa án tăng cường xét xử lưu động.
Làm sao để người dân ta thấy và ta hiểu, làm sao hạn chế được các cái vụ cố ý gây thương tích.
Việc ứng xử có văn hóa trong giao tiếp hàng ngày vẫn là điều kiện tiên quyết mà mỗi cá nhân cần rèn luyện.
Nhằm xây dựng và củng cố các mối quan hệ xã hội, góp phần vì một cộng đồng văn minh, tiến bộ.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Phạm Văn Thân, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại Huề Trì, phường An Phụ.
Thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m66 và có nốt ruồi cách 1 cm trên sau cánh mũi phải.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Là đối tượng Trần Trọng Hiệp, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại số 20B trên 28 trên 400.
Đường Đà Nẵng, phường Đông Hải 1, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này cao 1m65 và có nốt ruồi cách 0,5 cm trên trước mép trái.
Và đối tượng Nguyễn Văn Tân, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Phương Khê.
Xã Chi Lăng Bắc, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương, bị công an huyện Thanh Miện.
Tỉnh Hải Dương ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m62 và có nốt ruồi cách 2 cm sau đuôi lông mày trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
69 234 5860 hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn.
Hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.